Nhằm ứng phó với các tình huống có thể xảy ra do động đất trên địa bàn tỉnh Kon Tum.
Vào sáng ngày hôm nay 19 tháng 4, Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Sẽ tổ chức cuộc họp với các bộ ngành và chuyên gia.
Trước đó vào các ngày 15, 16 và 17 tháng 4, tại khu vực huyện Con Plong xảy ra liên tục 13 trận động đất.
Trong ngày 18 tháng 4 xảy ra 5 vụ và lớn nhất có độ lớn 4,5 độ Richter.
Để chủ động ứng phó với các tình huống có thể xảy ra do động đất.
Sáng nay, Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai sẽ tổ chức cuộc họp với các bộ ngành và cơ quan liên quan.
Các công ty quản lý hồ chứa thủy lợi, thủy điện trên địa bàn tỉnh Con Tum, đặc biệt là thủy điện Thượng Con Tum.
Cuộc họp có sự tham dự của đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Công Thương.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Bộ Xây dựng, Viện Vật lý Địa cầu và Ủy ban Nhân dân tỉnh Con Tum.
Các công ty quản lý công trình thủy điện trên địa bàn Con Tum, đặc biệt là thủy điện Thượng Con Tum.